Đi săn thú nhưng lại bắn nhầm người, đó là vụ việc đáng chú ý xảy ra trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Và cũng rất đáng để cảnh báo về tình trạng tàng trữ và sử dụng vũ khí trái phép trong cộng đồng dân cư hiện nay.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ông Đinh Đít, 74 tuổi, trú tại xã Vĩnh Kim, Vĩnh Thạnh, Bình Định.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 4 tháng 4 năm 2000.
Ông Đinh Đít mang theo khẩu súng cabin và 7 viên đạn đến khu vực Đắc Đóc thuộc làng Ô 5, xã Vĩnh Kim săn thú.
Khi đang ngồi nghỉ thì ông này phát hiện trong bụi cây cách đó khoảng 50 mét có vật động đậy.
Tưởng là thú rừng nên đã dương súng bắn, nhưng không may đã bắn nhầm vào ông Đinh Chớ, 46 tuổi, trú cùng làng.
Theo giám định, ông Chớ bị thương tật với tỷ lệ 93.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai vợ chồng là Nguyễn Đôn Hòa và Vòng Nhục Tránh.
Trú tại xã E Quang, huyện Crong Park, vừa bị công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Như tin đã đưa, do thiếu tiền tiêu xài nên Hòa cùng vợ dùng xe máy đi dò la đến thôn 4A xã E Phê, huyện Krong Pak.
Thấy nhà người dân khóa cửa không có người trông coi thì Chánh đi xe máy về.
Còn Hòa dùng dụng cụ phá khóa, phá khung sắt cửa thông gió, đột nhập vào trong, đục phá kết sắt.
Lấy đi toàn bộ tài sản cùng tiền và vàng, tổng giá trị khoảng 95 triệu đồng.
Qua quá trình lấy lời khai, đối tượng Hòa còn khai nhận.
Trước đó vào tháng 2 năm 2018, đối tượng đã đột nhập vào một nhà dân khác đục phá kết sắt lấy đi tổng tài sản khoảng 450 triệu đồng.
Lại có thêm những nạn nhân mới của thủ đoạn lừa đảo qua mạng xã hội. Phương thức hoạt động của chúng như thế nào?
Để có thể đưa được nạn nhân vào chồng và mỗi người dân cần lưu ý những gì trong việc sử dụng mạng xã hội?
Để đảm bảo an toàn sẽ là thông tin được chúng tôi phản ánh ngay sau đây từ những vụ việc mới được ghi nhận tại tỉnh Bạc Liêu.
Trong một lần lên mạng Zalo, Huỳnh Thanh Sang, sinh năm 1985, ngụ tại ấp Tân Tạo, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Đã làm quen và kết bạn với một cô gái trú tại huyện Hòa Bình.
Quá trình trò chuyện, Sang tự tạo ra cho mình một lớp vỏ bọc hào nhoáng.
Vào ngày 31 tháng 3, Huỳnh Thanh Sang tiếp tục tìm cô gái này để nói chuyện.
Lần này, Sang đem theo thuốc ngủ, hòa tan vào chai sữa, đưa cho cô gái uống.
Sau khi uống xong, cô gái có biểu hiện chóng mặt, nôn ói nên Huỳnh Thanh Sang đưa về trung tâm y tế huyện Hòa Bình.
Rồi chiếm đoạt một điện thoại di động và một số tài sản khác của cô gái này.
Với hành vi tương tự, đối tượng Trần Hải Đăng sinh năm 1992, trú tại xã Long Điền Tây, huyện Đông Hải, lập nick Zalo và kết bạn với một cô gái.
Sau khi tìm hiểu và có mối quan hệ yêu đương.
Đăng yêu cầu cô gái này gửi ảnh nhạy cảm.
Sau đó, Trần Hải Đăng dùng những hình ảnh này để cưỡng đoạt tài sản của bị hại.
Lúc đầu em cũng tìm bạn trên đây Zalo, rồi tụi em cũng trò chuyện nhau một thời gian, rồi tìm hiểu nhau rồi thương nhau.
Qua một thời gian vài tháng đó rồi bên bị hại có người mới rồi chia tay em.
Thì em cũng còn thương nhưng mà.
Em lấy những tấm hình mà.
Lúc quen đó, bị hại gọi cho em rồi em mới thực hiện hành vi phạm tội.
Liên tiếp các vụ vi phạm pháp luật liên quan đến các trang mạng xã hội đã cho thấy sự nguy hiểm khi sử dụng các mạng xã hội.
Mặc dù việc sử dụng các trang mạng xã hội mang lại rất nhiều lợi ích cho người dùng, không chỉ là cầu nối gắn kết mọi người.
Mạng xã hội còn là giúp cập nhật tin tức, kiến thức hoặc dùng để kinh doanh quảng cáo hàng hóa.
Tuy nhiên, việc sử dụng các trang mạng xã hội như thế nào cho an toàn?
Tránh bị các đối tượng xấu lợi dụng để thực hiện các hành vi xâm hại thì không phải ai cũng biết cách. Chúng ta không nên chia sẻ quá chi tiết về cái thông tin cá nhân của mình khi chúng ta.
Tham gia vào các cái trang mạng xã hội, chẳng hạn như là họ tên thật, rồi số giấy chứng minh, rồi số tài khoản của mình, rồi các cái mật khẩu cá nhân, vân vân. Hai là khi truy cập vào các cái trang mạng lạ, rồi bạn lạ thì chúng ta phải hết sức chú ý, cần phải kiểm tra kỹ thông tin trước khi chúng ta truy cập chia sẻ.
Mạng xã hội bên cạnh những mặt tích cực thì đã và đang để lại nhiều tác hại cho người dùng.
Chính vì thế, việc sử dụng mạng xã hội cần hết sức cẩn trọng.
Đừng vì quá tin tưởng vào các trang mạng xã hội mà trở thành miếng mồi ngon cho các đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến công tác tìm kiếm 9 ngư dân mất tích trong vụ tàu cá bị chìm trên biển.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam cho biết do tình hình thời tiết trên biển diễn biến phức tạp.
Bởi ảnh hưởng của cơn bão số 2 nên các phương tiện tìm kiếm 9 thuyền viên mất tích của tàu NA 95889 TS.
Đã tạm thời di rời về nơi trú ẩn an toàn.
Trong ngày hai tháng 7, lực lượng tìm kiếm tại hiện trường đã tích cực quyết liệt triển khai đồng bộ.
Nhiều biện pháp tìm kiếm cứu nạn 9 thuyền viên mất tích.
Công tác lặn tìm kiếm nạn nhân trong xác tàu cũng được lực lượng tìm kiếm ngoài hiện trường triển khai.
Thợ lặn đã lặn và xác định được vị trí tàu đắm.
Phát hiện lưới bị cuốn, bao trùm phủ lên xác tàu bị nạn, lưới kéo dài từ mặt nước xuống độ sâu khoảng 48 mét dưới mặt nước biển.
Thợ lặn đã lặn xuống và tìm kiếm nhưng không thể thoát lưới và tiếp cận được xác tàu.
Lực lượng tìm kiếm đã tiếp cận vị trí dây buộc xác tàu, triển khai buộc cố định 3 phao tròn đánh dấu vị trí xác tàu đắm.
Dự kiến là sau khi thời tiết trên biển tốt hơn, sóng gió giảm, các phương tiện cứu nạn sẽ tiếp tục triển khai công tác tìm kiếm.
Sử dụng những clip nhạy cảm để tống tiền người phụ nữ đã từng quan hệ, một đối tượng vừa bị công an huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình bắt quả tang.
Cụ thể, vào sáng ngày 25 tháng 6, Công an huyện Minh Hóa đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thái Cương.
Trú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, hiện đang thường trú tại tiểu khu 1 thị trấn Quy Đạt.
Vì đã có hành vi đe dọa để chiếm đoạt tài sản của một người phụ nữ trú tại thị trấn Quy Đạt.
Do quen biết trên mạng xã hội, Cương và người phụ nữ này đã nảy sinh tình cảm.
Qua những lần quan hệ, Cương đã quay lại clip và sử dụng những clip này để tống tiền.
Khi đang thực hiện hành vi nhận 5 triệu đồng từ người phụ nữ tại một quán cà phê thì Cương đã bị công an bắt quả tang.
Cũng có hành vi dùng hình ảnh nhạy cảm để tống tiền nạn nhân, nhưng vụ việc tại Đắk Lắk lại có thủ đoạn tinh vi hơn.
Khi mà đối tượng là nam giới nhưng lại lập tài khoản mạng xã hội giả là nữ giới để kết bạn với những nam giới khác.
Rồi sau đó nhắn tin gửi hình ảnh sách qua lại, dụ dỗ họ gửi ảnh nóng của cá nhân cho mình, sau đó đe dọa để tống tiền.
Đối tượng này vừa bị công an huyện Krong Pak tỉnh.
Đắk Lắk bắt giữ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Vừa qua, Công an huyện Crong Park nhận được đơn của một nam thanh niên ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trình báo về việc mình có nhắn tin trao đổi hình ảnh nóng qua lại với một Yalo tên là Lê Duyên, có hình ảnh một cô gái.
Nhưng sau đó bị chủ tài khoản Yalo này nhắn tin đe dọa phải chuyển tiền cho người này.
Nếu không sẽ bị tung những hình ảnh nóng đó lên mạng xã hội.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ trong thời gian ngắn, đội điều tra tổng hợp công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bắt được đối tượng Lê Công Toàn, chú ở xã Ea Phê, huyện Crong Park.
Toàn khai nhận vào khoảng tháng 3 năm 2019, do cần tiền trả nợ vì thua cá độ bóng đá.
Nên đã lập một tài khoản Yalo có tên là Lê Duyên.
Sau đó Toàn gửi những hình ảnh sách của nữ giới cho họ, rồi dụ dỗ họ gửi hình ảnh sách của cá nhân cho mình.
Khi có những hình ảnh này, Toàn liền khống chế, ép buộc họ phải chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng đứng tên chị gái của mình.
Nếu không, Toàn sẽ tung các hình ảnh sách đó lên mạng xã hội. Do nhiều người sợ gia đình hay là bạn bè biết thì đã gửi tiền qua cho em bằng tài.
Khoản ngân hàng Sacombank mang tên là Lê Thị Thành Duyên. Do đó nhiều người đã chuyển cho em với số tiền là tổng cộng lên tới 13 triệu. Qua vụ việc này thì cũng khuyến cáo là tất cả những người mà sử dụng các tài khoản Zalo, các mạng xã hội thì hết sức là phải chú ý.
Đặc biệt là hạn chế hoặc là tuyệt đối không được đưa những hình ảnh nhạy cảm của mình lên mạng xã hội.
Hoặc là không được nghe những lời dụ dỗ hoặc là kết bạn với những người lạ.
Rồi từ đó đưa những hình đó lên thì điều này sẽ rất là ảnh hưởng tới những cái quyền lợi danh dự.
Các đối tượng này sử dụng cái hình này là nhằm mục đích tống tiền hay còn gọi là cưỡng đoạt tài sản.
Tức là dùng ép buộc nếu không được gửi tiền cho các đối tượng thì đối tượng sẽ tung cái hình này lên mạng.
Nhiều người là vì sự sợ đôi khi là danh dự của mình, sợ gia đình biết nên là vẫn âm thầm và chấp nhận gửi tiền cho đối tượng.
Nên là cái việc này là mong các quần chúng nhân dân là cảnh giác.
Vì sợ ảnh hưởng tới danh dự uy tín, đã có nhiều nạn nhân phải gửi tiền cho Toàn.
Bước đầu công an huyện Crong Park đã xác định có 7 người là nạn nhân của Lê Công Toàn bị cưỡng đoạt tài sản. Để ý cái.
Vụ án này đang tiếp tục được điều tra mở rộng. Kính chào quý vị và các.
Bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Quý Thiện Chiến, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 16/45/76 Kỳ Đồng, phường 9, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh về tội giết người. Đối tượng này có sẹo chấm ở đuôi mắt phải. Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Trung.
Sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 261B, Lầu 3, Hồng Bàng, phường 11, quận 5, tp Hcm.
Về hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và đối tượng Võ Thanh Trúc, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp Thanh An, xã Láng Giải, huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát quản lý trại giam công an tp Hồ Chí Minh về hai tội danh.
Mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này có sẹo tròn đường kính 1 cm, cách 1 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.